Sở Y tế Đà Nẵng cho biết trên cơ sở đề xuất của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Hội đồng Nhân dân thành phố vừa thống nhất thông qua nghị quyết quy định chế độ hỗ trợ đặc thù.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể phụ cấp chống dịch ngày thường là 200.000 đồng một người một ngày.
Tăng 50.000 đồng một người một ngày so với quy định.
Mức tính tăng cho ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ Tết theo quy định tại Quyết định 73.
Đối tượng áp dụng gồm người đi giám sát, điều tra, xác minh dịch.
Người trực tiếp tham gia khám, chẩn đoán, điều trị người mắc bệnh dịch tại cơ sở khám chữa bệnh.
Cán bộ y tế thực hiện giám sát dịch tễ.
Theo dõi y tế tại các cơ sở được giao nhiệm vụ cách ly y tế.
Không phải là cơ sở khám chữa bệnh, cán bộ y tế phải tiếp xúc với người bệnh tại cơ sở khám chữa bệnh.